Cũng tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng yêu cầu tỉnh Tiền Giang cần tiếp tục cố gắng giữ vững từng pháo đài, xã phường thị trấn.
Bên trong từng pháo đài lại chia nhỏ, nắm sát từng thôn, ấp, tổ dân phố, khu phố, từ đó đánh giá nguy cơ và thực hiện các biện pháp phòng chống dịch, kể cả xét nghiệm sát với thực tiễn.
Để chuẩn bị cho việc quay trở lại trạng thái bình thường mới, Phó Thủ tướng nhấn mạnh.
Việc mở lại các hoạt động sản xuất, sinh hoạt đời sống của người dân phải từng bước chắc chắn, an toàn.
Dứt khoát không được nóng vội, mở lại mà không giữ được an toàn, nhưng giữ được an toàn mà không mạnh dạn mở lại một cách chắc chắn, khoa học thì lãng phí nguồn lực, công sức chống dịch của nhà nước và nhân dân.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam lưu ý, Đồng Tháp cần thận trọng dần mở lại các hoạt động tại các vùng xanh phải chắc chắn an toàn.
Tinh thần chung là phải quyết đoán, trách nhiệm, phải sẵn sàng chuẩn bị trực chiến cho tình huống khi mở lại các hoạt động, dịch có thể quay lại bất cứ lúc nào.
Phương châm là phát hiện thật nhanh, khoanh vùng, dập dịch ngay từ đầu. Tiếp đó, thưa quý vị, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Huy Nga, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế nhận định, mỗi ngày thành phố Hồ Chí Minh vẫn ghi nhận tới vài nghìn ca COVID-19 là do dịch đã lây lan rất rộng trong cộng đồng. Nếu muốn đánh giá chính xác nguyên nhân thì phải xác định rõ thành phố đang lấy mẫu ở đâu, lấy mẫu một chỗ hay nhiều chỗ, nay lấy nơi này, mai lấy nơi khác và lấy mẫu theo cách nào. Đồng thời, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng cho rằng,
Xét nghiệm diện rộng ở tp hcm không còn mang nhiều ý nghĩa vì dịch đã ngấm sâu, lây lan rộng.
Theo ông Nga, với tình hình dịch như hiện nay tại tp hcm thì việc xét nghiệm không còn mang nhiều ý nghĩa vì dịch đã ngấm sâu, lây lan rộng.
Tp hcm nên chuyển sang hướng chỉ nên xét nghiệm những người có triệu chứng ho sốt.
Bên cạnh đó, gần như tất cả người trong độ tuổi được tiêm vaccine mũi 1 nên nguy cơ lây nhiễm không cao.
Chúng ta chỉ nên xét nghiệm những người có triệu chứng hoặc người già, người cao tuổi, người có bệnh lý nền.
Nguy cơ cao. Ngoài ra, trong trường hợp mở lại trường học, cơ quan xí nghiệp thì thành phố Hồ Chí Minh có thể nghiên cứu xét nghiệm theo diện từng cơ quan.
Chủ yếu chúng ta nên kiểm soát người không có triệu chứng, chứ không nên xét nghiệm tràn lan như trước nữa, vừa tốn kém về nhân lực và vật lực mà không mang nhiều ý nghĩa, ông Nga nhận định.
Cũng theo ông Nga, tp Hcm cũng nên nghiên cứu việc kiểm soát nguồn lây, tiếp xúc giữa người với người trong khu cách ly, phong tỏa.
Bởi giãn cách quận với quận, phường với phường hay tổ dân phố với tổ dân phố.
Nhưng quận, phường, tổ dân phố có dịch đâu, mà dịch là ở giữa người với người.
Nếu cứ giãn cách mà con người trong khu vực vẫn đi lại, giao lưu với nhau thì vẫn xảy ra lây nhiễm, ông Nga nhấn mạnh.
Nới lỏng có mạo hiểm.
Về quyết định nới lỏng dần ở tp hcm khi số ca mắc vẫn lên đến hàng nghìn ca mỗi ngày.
Ông Nga cho rằng đây là thời điểm nên thực hiện nới lỏng, nhưng nới lỏng thế nào thì thành phố nên thận trọng.
Hiện tp hcm giãn cách xã hội đã khá lâu, không nên tiếp tục kéo dài thêm.
Bởi càng kéo dài.
Thì thiệt hại kinh tế càng lớn, khiến người dân và doanh nghiệp thêm mệt mỏi.
Tp hcm tiêm chủng được 100% người dân trong độ tuổi mũi một vaccine covid mười chín.
Nên nguy cơ lây lan dịch cũng không cao như trước.
Vì vậy, thành phố cũng nên đánh giá lại nguy cơ thật kỹ càng.
Có tư vấn của các chuyên gia dịch tễ để từ đó đưa ra bước nới lỏng thận trọng.
Chứ không nên giãn cách kéo dài nữa, người dân và doanh nghiệp cũng mệt mỏi, ông Nga nhận định.
Tp hcm nên xây dựng lộ trình nới lỏng thật cụ thể.
Với tình hình dịch hiện nay, thành phố nên tổ chức thí điểm nới lỏng ở những vùng nhỏ như từng phường, từng quận.
Từ đó xem xét đánh giá cho những lộ trình nới lỏng tiếp theo.
Thành phố cũng xác định chấp nhận sống chung với COVID-19 vì dịch lây lan rộng.
Việc đưa số ca f về zero là không thể.
Thay vì xét nghiệm diện rộng, tp hcm nên tập trung theo dõi.
Điều trị cho những người có bệnh nền và có triệu chứng nặng.
Còn với những trường hợp bệnh không có triệu chứng thì không cần phải bóc tách nữa.
Dịch đã ngấm sâu lan rộng như vậy thì việc bóc tách những ca f không có triệu chứng là không quá cần thiết nữa.
Tp hcm cũng nên tính toán tới việc đánh giá khả năng miễn dịch cộng đồng thế nào.
Bởi nhiều người đã tiêm vaccine, số ca khỏi bệnh mỗi ngày một tăng.
Tuy nhiên, vấn đề này chúng ta cũng cần phải nghiên cứu thật kỹ lưỡng, cẩn trọng từng bước, ông Nga nhấn mạnh.
Giấy đi đường mà ai cũng có thì còn gì là giãn cách theo chỉ thị 16.
Đó là khẳng định của ông.
Hoàng Nam, Phó Chủ tịch UBND tỉnh Quảng Trị, Phó trưởng ban thường trực Ban chỉ đạo phòng chống COVID-19 tỉnh Quảng Trị.
Chưa đầy 48 giờ, thành phố Đông Hà, Quảng Trị thực hiện giãn cách theo chỉ thị 16 của chính phủ.
Nhiều chốt chặn COVID-19 được lập nên và những thắc mắc về giấy đi đường đang được người dân quan tâm.
Phóng viên Thanh niên đã có cuộc trao đổi với ông Hoàng Nam, Phó Chủ tịch UBND tỉnh Quảng Trị.
Phó trưởng ban thường trực Ban chỉ đạo phòng chống COVID-19 tỉnh Quảng Trị để được trả lời cụ thể.
Việc giao thủ trưởng.
Cơ quan đơn vị ký cấp giấy đi đường là để giảm tải cho phường xã.
Nhưng các thủ trưởng đơn vị phải chịu trách nhiệm cá nhân cho những người mà mình cấp giấy đi đường.
Nếu có hiện tượng vi phạm cấp tràn lan, người ký giấy đi đường cho cấp dưới sẽ phải chịu trách nhiệm.
Cần phải hiểu rõ, nếu giấy đi đường mà ai cũng có thì còn gì mục đích của việc thực hiện giãn cách theo chỉ thị 16.
Mục tiêu của mình thực hiện chỉ thị 16 là để cho mọi người tĩnh lại, để tách F ra khỏi cộng đồng.
Nếu ai cũng di chuyển thì không thể tách F0, F1 ra khỏi.
Trước câu hỏi, nhiều doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh vừa và nhỏ hoặc hoạt động trên các lĩnh vực như xây dựng.
Sẽ khó thực hiện ba tại chỗ, tỉnh có hướng xử lý như thế nào?
Ông Hoàng Nam, Phó Chủ tịch UBND tỉnh Quảng Trị, Phó trưởng ban thường trực Ban chỉ đạo phòng chống COVID-19 tỉnh Quảng Trị trả lời.
Quy định đã ban hành, các doanh nghiệp phải thực hiện ba tại chỗ không có ngoại lệ.
Phải chấp nhận vì đây là quy định cứng.
Những nhà máy, cơ sở sản xuất, công trình giao thông, xây dựng, cơ sở kinh doanh.
Dịch vụ hàng hóa thiết yếu như lương thực, thực phẩm, dược phẩm, xăng dầu, điện, nước, nhiên liệu.
Và các dịch vụ thiết yếu khác do Ủy ban nhân dân thành phố Đông Hà quy định.
Ngân hàng, kho bạc, bưu chính viễn thông, dịch vụ hỗ trợ vận chuyển hàng hóa, khám bệnh, chữa bệnh được phép hoạt động.
Người đứng đầu các cơ sở nêu trên chịu trách nhiệm đảm bảo an toàn tuyệt đối và thực hiện đầy đủ các biện pháp chống dịch.
Trường hợp không đảm bảo yêu cầu nêu trên thì phải dừng hoạt động.
Tuy nhiên cũng phải nói rõ rằng quá trình làm thì tạm thời, có vấn đề gì thì tỉnh sẽ tiếp thu, điều chỉnh.
Tỉnh cũng đã tham khảo các tỉnh, đặc biệt là chuyện giấy đi đường.
Giờ tỉnh đang cố để giãn cách, sớm tìm ra F để điều trị và trở về trạng thái bình thường.
Nên mọi người cũng phải chịu khó ở giai đoạn này.
Mới đây, lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh tổ chức hội nghị tiếp thu ý kiến chuyên gia về kế hoạch phòng chống dịch COVID-19.
và phục hồi kinh tế trong bối cảnh công tác phòng chống dịch đã đạt được một số kết quả khả quan.
Và chuẩn bị mở cửa từ ngày 1 tháng 10.
Các chuyên gia nhận định việc tp hcm mở cửa kinh tế là điều không thể không làm.
Nhưng cần phải có biện pháp kiểm soát và quản lý rủi ro.
Phó giáo sư tiến sĩ Đỗ Văn Dũng, trưởng khoa Y tế công cộng, trường Đại học Y Dược Tp hcm nhìn nhận.
Đây là thời điểm thành phố Hồ Chí Minh cần chuyển tư duy chống dịch COVID-19 từ đánh nhanh thắng nhanh sang đánh chậm thắng chắc.
Cũng như nhiều quốc gia khác, Việt Nam nói chung và thành phố Hồ Chí Minh phải xác định tâm thế sống chung.
Với dịch covid mười chín bởi không thể tách f trong thời gian ngắn.
Cần phải xác định đây là cuộc chiến lâu dài và không quá phí sức cho một trận đánh.
Mà không đảm bảo chắc chắn sau này còn F trong cộng đồng.
Ông Dũng cho rằng các tiêu chí kiểm soát dịch của Bộ Y tế ban hành trên bình diện chung là đúng.
Nhưng với thành phố Hồ Chí Minh, khi đạt được một số tiêu chí quan trọng như tỷ lệ tiêm chủng vaccine cao.
Thì có thể tính toán việc mở cửa.
Việc khôi phục kinh tế cần thực hiện từng bước thận trọng.
Bởi nếu không mở cửa thì ngân sách sẽ chịu thiệt hại nhiều hơn nữa.
Khi kinh tế thành phố phục hồi sẽ đảm bảo nguồn lực giúp đỡ các địa phương khác khi dịch bệnh lây lan.
Trong khi đó, Phó giáo sư Vũ Minh Phúc, cố vấn Bộ môn Nhi, Đại học Y Dược Tp hcm đánh giá.
Khi mở cửa thì chắc chắn số ca nhiễm sẽ tăng lên nên cần phải có biện pháp ứng phó.
Hiện khả năng truy vết, xét nghiệm có thể đáp ứng yêu cầu, nhưng năng lực điều trị cần phải đánh giá lại.
Qua khảo sát, số lượng bệnh viện giã chiến tuy nhiều nhưng số giường có hệ thống oxy và máy thở lại thấp.
Tp hcm cần tính đến phương án chuẩn bị lực lượng tinh nhuệ ở bệnh viện giã chiến.
Hoặc tăng cường trung tâm hồi sức tích cực ICU trong các bệnh viện đa khoa lên gấp đôi.
Các f mới phát hiện nên điều trị tại nhà thay vì đưa đi cách ly tập trung.
Bởi những người trong gia đình nếu có tiếp xúc với họ thì cũng không quá lo lắng vì đã được tiêm vaccine.
Việc tiếp xúc sẽ giúp cho cơ thể sinh thêm miễn dịch.
Nếu nhốt hết F thì sẽ không tạo được miễn dịch cộng đồng, bà Phúc nói.
Tại hội nghị, nhiều chuyên gia đã đề nghị dừng xét nghiệm trên diện rộng vì tốn kém nhân lực.
Chi phí mà hiệu quả lại không cao.
Phó giáo sư Đỗ Văn Dũng đề xuất thay vì xét nghiệm diện rộng để bóc tách toàn bộ F.
Thì tập trung xét nghiệm nhóm có nguy cơ cao như người giao hàng, nhân viên sân bay, nhân viên y tế, người cao tuổi.
Ở góc độ kinh tế, tiến sĩ Vũ Thành Tự Anh, giám đốc trường Chính sách công và quản lý Fulbright.
Đánh giá việc mở cửa là cấp thiết và không thể không mở.
Vị chuyên gia này tính toán tăng trưởng GRDP năm 2021 của thành phố Hồ Chí Minh ước khoảng 2,9.
Nếu so sánh với GRDP tiềm năng hàng năm từ 7 đến 8% thì năm nay thành phố sẽ mất khoảng 6 tỷ đô la Mỹ.
tương đương với hai gdp cả nước

Hơn 3 tháng rưỡi giãn cách, người dân và doanh nghiệp đều kiệt quệ.
Nếu không cứu kịp thời thì doanh nghiệp sẽ chết và các năm tới sẽ không thể hồi phục ngay.
Trả lời câu hỏi mở cửa sao cho an toàn, tiến sĩ Tự Anh cho hay.
Cả chính quyền, doanh nghiệp, người dân phải thích nghi với hoàn cảnh mới.
Đi kèm với các biện pháp quản lý rủi ro, bảo vệ sức khỏe nhóm nguy cơ cao là người già và trẻ em.
Cảm ơn những ý kiến gợi mở tâm huyết của các chuyên gia, nhà khoa học.
Bí thư Nguyễn Văn Nên nhấn mạnh, sức chịu đựng của xã hội có giới hạn.
Nền kinh tế bị tổn thương cần phải phục hồi.
Việc nới lỏng mức độ giãn cách là cần thiết để từng bước mở cửa, đảm bảo an toàn.
Đi kèm với quản lý rủi ro, tuyệt đối không chủ quan.
Ông Nên thông tin, Thành phố Hồ Chí Minh đang chuẩn bị 14 chiến lược để chuẩn bị cho trạng thái bình thường mới.
Mà trọng tâm là chiến lược y tế.
Để hỗ trợ kịp thời cho người dân gặp khó khăn do ảnh hưởng của dịch bệnh covid mười chín.
Chính quyền tp hcm triển khai nhiều đợt chi tiền hỗ trợ với cam kết không để người dân thiếu đói.
Tuy nhiên, vừa qua có nhiều người dân ngụ tại địa bàn phường 2 quận 8 tp hcm bức xúc phản ánh đến báo chí.
Về việc chi tiền hỗ trợ của phường này là quá bất cập, đáng ngờ, khiến họ đi tới đi lui và về tay không.
Thậm chí có trường hợp đã qua đời vì COVID-19 nhưng vẫn cùng với nhiều người trong gia đình.
Có tên trong danh sách nhận tiền, nhưng chính quyền địa phương chỉ giải quyết cho một trường hợp.
Đó là trường hợp của bà HTB.
T, 54 tuổi, ngụ tại đường Âu Dương Lân, phường 2, quận 8.
Theo bà T, bà làm nghề phụ bán quán ở chợ.
Đầu tháng 8, bà ghi thông tin đăng ký với tổ trưởng tổ dân phố để nhận tiền trợ cấp.
Đến nay đã chi tiền hỗ trợ đợt 2 xong, nhưng bà T vẫn chưa nhận được thông báo mình có được xét duyệt hay không.
Qua xác minh, tài liệu của phóng viên có được, ghi nhận bà T được xét duyệt nhận tiền trong đợt 2 này.
Không những thế, tên của bà HTBT có tới hai lần được ghi trong danh sách.
Nhận tiền, thứ tự lần lượt là 1.609 và 1.610 với tổng số tiền 3 triệu đồng.
Đây là điểm bất thường khiến ai cũng khó hiểu.
Đau buồn nhất là trường hợp của gia đình anh DNVL, 25 tuổi, ngụ tại đường Tạ Quang Bửu, phường 2, quận 8.
Do bất nhất từ chính quyền cơ sở khiến cho người nhà của anh L chờ đợi khổ sở.
Theo anh L, đầu tháng 7, ba anh đã đăng ký 6 người hành nghề rửa xe trong gia đình.
Thuộc diện lao động tự do bị mất việc bởi ảnh hưởng của dịch bệnh.
Nộp danh sách cho tổ trưởng tổ dân phố.
Điều đáng đau lòng là khi tiền trợ cấp còn chưa được nhận.
Giữa tháng 8, ba anh qua đời vì Covid-19.
Đến ngày 8 tháng 9, tổ trưởng tổ dân phố đến nhà thông báo có 4 người được duyệt.
Trong đó có ba anh L lãnh tiền trợ cấp.
Sau đó anh L phải đi tới đi lui nhiều lần, làm rõ vì sao tổ trưởng tổ dân phố nói cả 4 người được duyệt lãnh tiền.
Nhưng cán bộ phường chỉ đồng ý chi cho một người được nhận 1,5 triệu đồng.
Cán bộ ubnd phường 2.
Giải thích, đợt hai chỉ hỗ trợ cho hộ lao động khó khăn.
Dù bốn người đều được xét duyệt nhưng chỉ giải quyết cho một người.
Trong khi đó, theo các công văn của Ubnd tp Hcm đã ban hành.
Hướng dẫn hỗ trợ người dân trong cả hai đợt một và hai.
Nghề rửa xe không thuộc một trong 6 nhóm đối tượng lao động tự do được hỗ trợ.
Nhưng không hiểu sao tổ trưởng tổ dân phố lại thông báo 4 người trong gia đình anh L đều được duyệt.
Đáng ngờ là trong danh sách được duyệt nhận tiền mà chúng tôi có được.
Thì đúng là bốn người trong gia đình anh L.
Đều có tên. Để làm rõ phản ánh của người dân về việc đăng ký nhiều người sống trong cùng một hộ.
thuộc lao động tự do khó khăn gửi cho tổ trưởng tổ dân phố.
Sau đó được duyệt nhưng không được nhận tiền.
Ngày 10 tháng 9, phóng viên Thanh niên đã gặp ông Tăng Xuân Phong.
Chủ tịch ubnd phường 2 quận 8.
Ông Phong cho rằng gói số 2 này phường chỉ thực hiện chi hỗ trợ cho lao động khó khăn.
Không chi cho từng cá nhân thuộc nhóm lao động tự do mất việc do bị ảnh hưởng dịch bệnh COVID-19.
Chủ tịch ubnd phường 2.
Lý giải, những đối tượng lao động tự do đã được hỗ trợ hết trong đợt một.
Vì vậy ở đợt 2, chính quyền chỉ chi trả cho các hộ lao động khó khăn.
Tuy nhiên, theo công văn 2627 của Ubnd tp Hcm và công văn số
Của Phòng Lao động Thương binh Xã hội quận 8 đều nêu rõ.
Trong đợt 2, ngoài hỗ trợ cho hộ lao động khó khăn.
Vẫn tiếp tục hỗ trợ cho nhóm lao động tự do khó khăn.
Về trường hợp người dân đăng ký nhóm lao động tự do bị mất việc và được duyệt.
Nhưng lại biến thành hộ lao động khó khăn được hỗ trợ, ông Phong giải thích.
Có thể anh em nhập nhầm nhiều quá nên có thể có sai sót.
Có khả năng anh em lấy danh sách đăng ký từ đợt một.
Dành cho nhóm lao động tự do khó khăn nhập vô đợt.
Vậy các trường hợp được xét duyệt nhưng không được nhận tiền.
Thì số tiền này có bị thất thoát hay không?
Ông Phong cho hay, số tiền này sẽ được chính quyền địa phương nộp lại cho ngân sách nhà nước.
Về vấn đề này, một lãnh đạo phòng Lao động Thương binh Xã hội quận 8 cho rằng.
Nếu chi tiền cho hộ lao động khó khăn dù có nhiều nhân khẩu trong đó.
Chính quyền địa phương phải để cột địa chỉ nằm cùng nhau.
Số tiền nhận của tất cả các nhân khẩu phải gộp lại là 1,5 triệu đồng.
Lúc nhận tiền, một trong các nhân khẩu đều có thể đại diện để ký nhận.
Việc Ubnd phường 2 lập danh sách tách biệt địa chỉ của các nhân khẩu trong cùng một hộ.
Mỗi trường hợp nhận tách biệt 1,5 triệu đồng dựa trên danh sách.
Ubnd phường 2 đã cung cấp là không đúng quy định.
Chưa kể trong danh sách.
Xét duyệt, ký nhận, chi hỗ trợ của Ủy ban nhân dân phường 2 lại bỏ trống mục công việc của người nhận tiền.
Vậy làm sao xác định được là họ thuộc nhóm lao động tự do hay là thuộc hộ lao động khó khăn?
Vị cán bộ phòng Lao động Thương binh Xã hội quận 8 khẳng định.
Chính quyền cơ sở nói đợt 2 chỉ hỗ trợ cho hộ lao động khó khăn.
Không tiếp tục chi cho nhóm lao động tự do là không đúng.
Vị cán bộ này nói thêm, riêng việc lập danh sách có tên trùng nhau là đã sai rồi.
Chúng tôi sẽ kiểm tra và yêu cầu Ủy ban nhân dân phường 2 báo cáo về những vấn đề này.
Tiếp tục gửi đến quý vị khán giả những thông tin về việc Bộ Tài chính nói lại cho rõ thông tin.
Ngân sách trung ương gần như không còn gì.
Mới đây, Bộ Tài chính vừa có thông tin nói lại cho rõ về phát ngôn của Bộ trưởng Hồ Đức Phước.
Ngân sách rất khó khăn, ngân sách trung ương gần như không còn gì.
Trước đó, ngày 16 tháng 9, tại phiên họp thứ 3, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã xem xét dự thảo nghị quyết của Ủy ban.
Vụ Quốc hội ban hành một số giải pháp nhằm hỗ trợ doanh nghiệp, người dân chịu tác động của dịch COVID-19.
Về nội dung này, Bộ Tài chính cho biết, một số thông tin báo chí nêu ngân sách rất khó khăn.
Ngân sách trung ương gần như không còn, hiện chỉ chờ vào nguồn tiết kiệm chi vào khoảng 14.620 tỷ đồng.
Đang trình Ủy ban Thường vụ Quốc hội điều chỉnh dự toán thì mới chi được.
Nội dung thông tin này làm độc giả hiểu sai tình hình ngân sách nhà nước, Bộ Tài chính khẳng định.
Vì vậy, về vấn đề này, Bộ Tài chính thông tin chính thức như sau.
Tại cuộc họp của Ủy ban Thường vụ Quốc hội ngày 16 tháng 9 bàn về việc.
Ban hành chính sách miễn giảm thuế cho các doanh nghiệp, hộ kinh doanh khó khăn do đại dịch COVID-19.
Bộ trưởng Bộ Tài chính Hồ Đức Phước đã báo cáo Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Hiện nay ngân sách dự phòng trung ương 17.500 tỷ đồng đã chi hết.
Trong khi đó, nhu cầu chi cho công tác phòng chống dịch đối với các lực lượng tham gia phòng chống dịch.
Như công an, quân đội và các địa phương là rất lớn.
Do đó, Chính phủ đã trình Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho phép chuyển nguồn tiết kiệm chi thường xuyên 14.620 tỷ đồng.
Điều chỉnh vào dự phòng ngân sách trung ương để thực hiện các nhiệm vụ chi cấp bách cho công tác phòng chống dịch COVID-19.
Theo báo cáo của Bộ Tài chính, thu ngân sách nhà nước tháng 8 ước đạt 78.600 tỷ đồng.
Lũy kế thu ngân sách nhà nước 8 tháng đầu năm ước đạt hơn 1,004 triệu tỷ đồng.
Bằng 74,8% dự toán, tăng 14,3% so với cùng kỳ năm 2022.
Trong đó, ngân sách trung ương ước đạt 71,4% dự toán.
Ngân sách địa phương ước đạt 78,9% dự toán.
Giải thích rõ hơn về phát biểu của mình, trao đổi với báo chí ngày 17 tháng 9.
Bộ trưởng Hồ Đức Phớc khẳng định, thông tin ngân sách hết tiền hay ngân sách trống rỗng mà dư luận đang đề cập là ngân sách dự phòng chứ không phải là ngân sách trung ương.
Thực ra là nhiều người đã hiểu sai, tưởng rằng ngân sách trống rỗng, nhưng thực tế thu ngân sách vẫn đạt 77% dự toán và thu năm nay vẫn vượt so với dự toán ngân sách Quốc hội giao.
Như vậy thì ngân sách làm sao mà trống rỗng được.
Ngân sách trung ương trống rỗng, lấy đâu mà trả lương, ông Phước nói.
Vẫn theo Bộ trưởng Tài chính, luật ngân sách quy định khoản ngân sách dự phòng chiếm từ 2 đến 4% tổng chi ngân sách để sử dụng cho việc phòng chống dịch bệnh, thiên tai, hỏa hoạn và những vấn đề phát sinh bất khả kháng xảy ra.
Nguồn chi ngân sách dự phòng này có 17.000 tỷ đồng đã chi hết cho tình hình dịch bệnh COVID-19 phức tạp.
Tuy nhiên, nhu cầu chi cho công tác phòng chống dịch đối với các lực lượng tham gia phòng chống dịch.
Như công an, quân đội và các địa phương vẫn là rất lớn.
Chính vì vậy, Chính phủ đã trình Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho phép chuyển nguồn tiết kiệm chi thường xuyên 14.620 tỷ đồng vào dự phòng ngân sách trung ương để thực hiện các nhiệm vụ chi cấp bách cho công tác phòng dịch.
Ngày hôm qua tôi đã nói vậy là muốn Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến sớm để cấp kinh phí phòng chống dịch, vì chúng tôi đã trình 5.500 tỷ đồng cho phòng chống dịch rồi.
Tuy nhiên, vẫn phải có sự phê chuẩn của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Có thể nói cách nói của tôi bị hiểu sai ý, cũng có thể do tôi nói tiếng Nghệ An nên nghe không rõ, ông Phớc chia sẻ.
Theo nhà chức trách, ngày 12 tháng 9, Hát đã sử dụng tài khoản Facebook Nguyện Hà đăng hình ảnh giấy chứng nhận đã tiêm vaccine phòng ngừa COVID-19 kèm theo nội dung.
Nhờ ba chồng gửi nên được tiêm thuốc Mỹ.
Hát sau đó đã xóa bài viết và đăng lại lần thứ hai với nội dung nhờ ba chồng, quyền lực nên được tiêm thuốc Mỹ.
Khi công an mời đến làm việc, Hát đã thừa nhận đã lên mạng tải hình ảnh giấy xác nhận đã tiêm vaccine ngừa covid mười chín.
Người phụ nữ này che thông tin cá nhân trên giấy xác nhận, sau đó đăng lên Facebook với nội dung trên để khoe với bạn bè.
Theo nhà chức trách, thông tin Hát đã đăng tải gây lo lắng trong nhân dân, ảnh hưởng tới công tác phòng chống dịch của thành phố.
Trước đó vào khoảng 23 h 50 phút ngày 10 tháng 9, tổ công tác trực chốt kiểm soát phòng chống dịch COVID-19 tại khu vực Cống Chèm.
Phường Liên Mạc, Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội đã phát hiện một xe ô tô đang dừng đỗ chở khách.
Qua kiểm tra, lái xe xuất trình 5 giấy đi đường có nhiều biểu hiện nghi vấn làm giả, nên tổ công tác đã yêu cầu tài xế và 5 vị khách trên xe về trụ sở của cơ quan công an để làm rõ.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận là lao động tự do, quê quán ở Nghệ An.
Do Hà Nội và nhiều địa phương thực hiện giãn cách xã hội phòng chống dịch covid.
theo quy định chỉ thị mười sáu quốc tế

Họ không thuộc diện được phép ra đường và không thể về quê.
Thông qua mạng xã hội, nhóm lao động này đã được Nguyễn Thị Thu Hồng giới thiệu có thể đưa người từ Hà Nội về quê ở Nghệ An với chi phí 1 triệu đồng một người.
Các lao động này đã cung cấp thông tin cá nhân cho Hồng để Hồng làm giả giấy đi đường.
Ghi những người này là nhân viên của công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải quốc tế Hồng Hà.
Sau đó Hồng chủ động thuê lái xe và hẹn đón các lao động để trở về quê Nghệ An.
Từ lời khai của tài xế và nhóm lao động trên, cơ quan công an đã triệu tập Nguyễn Thị Thu Hồng đến làm việc.
Tại cơ quan công an, đối tượng Hồng khai nhận là kế toán tại công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải quốc tế Hồng Hà.
Là doanh nghiệp thuộc diện được phép hoạt động theo chỉ thị 16 của Thủ tướng.
Lợi dụng điều này, Hồng đã lên mạng xã hội tìm những người lao động ngoại tỉnh có nhu cầu về quê.
Để giúp họ làm giấy đi đường để thu tiền với giá 1 triệu đồng một trường hợp.
Với phương thức và thủ đoạn như trên, từ ngày 15 tháng 8 cho đến thời điểm bị bắt.
Hồng đã tổ chức thành công 3 chuyến xe chở 9 người từ Hà Nội về Nghệ An.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bắc Từ Liêm đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Nguyễn Thị Thu Hồng để điều tra về hành vi làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức và tiếp tục điều tra mở rộng.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19 sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Và quý vị hãy nhớ rằng.
Trong hoàn cảnh này, cập nhật liên tục thông tin, lắng nghe cảnh báo từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng để bảo vệ chính bạn và cộng đồng.
Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi rất mong nhận được những ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng.
Hãy like, subscribe, bấm chuông để theo dõi những video tiếp theo của báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế các bạn nhé.
xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những tin tức covid mười chín tiếp theo